Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thông báo đã có thêm 2 ca tử vong.
Và đây là hai trường hợp nhiễm COVID-19 có kèm theo bệnh lý nền.